Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thực hiện nghị quyết 09 NQTU của Bộ Chính trị về xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Thời gian qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chính sách thu hút đầu tư, tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân phát triển.
Góp phần đưa nền kinh tế thành phố tiếp tục tăng trưởng, xứng đáng là trung tâm kinh tế tài chính và là đầu tàu kinh tế của đất nước.
Đây là những hình ảnh hội nghị thường niên khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề ứng dụng công nghệ và vật liệu nano.
vừa được tổ chức mới đây tại khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 200 đại biểu tham dự là các nhà khoa học trong nước.
Và đến từ các nước Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore.
Với mục tiêu tạo sự kết nối giữa các chuyên gia, các doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Tăng cường hợp tác nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ và thương mại hóa sản phẩm lĩnh vực công nghệ cao.
Cũng như phát triển chuỗi cung ứng nội địa.
Điều này đã mở ra nhiều cơ hội để Thành phố Hồ Chí Minh tiếp cận và chuyển giao công nghệ.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống và bảo vệ môi trường.
Những giải pháp được đề xuất vừa qua kết hợp với những tham luận chuyên sâu của các nhà nghiên cứu.
Nhà khoa học tại Hội nghị quốc tế thường niên khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh lần này.
Sẽ là nền tảng để thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa ngành công nghệ cao tại thành phố.
Và là tiền đề để đẩy nhanh quá trình chuyển hướng mô hình phát triển của thành phố trong giai đoạn sắp tới.
Theo hướng phát triển nhanh các ngành sản phẩm công nghiệp, dịch vụ có hàm lượng khoa học công nghệ cao, giá trị gia tăng cao.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 285.918 doanh nghiệp, chiếm 1/2 số doanh nghiệp trên cả nước.
Trong 5 năm, từ 2010 đến 2015, đội ngũ doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh tăng nhanh về số lượng và chất lượng.
Các doanh nghiệp nhà nước trên địa bàn tiếp tục được sắp xếp và đổi mới, nâng cao hiệu quả.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tăng về số lượng.
Khi mà làm mời gọi các FDI nước ngoài vào thì đưa ra những danh mục ưu tiên.
Cái nào là được ưu đãi nhiều về những cái chính sách của nhà nước.
Về vấn đề tín dụng, vấn đề vốn, vấn đề về thuế suất, thuế v.v.
Thì đẩy mạnh cái như là công nghiệp cao, rồi nông nghiệp công nghệ cao.
Rồi những ngành về công nghệ, những ngành truyền thông, những ngành về giáo dục.
Những ngành về y tế thiết bị thì là cái chất lượng, cái sàng lọc của mình nó kỹ hơn.
Bởi vì rất rất nhiều doanh nghiệp tìm đến với Thành phố Hồ Chí Minh nhưng mà chính quyền đã mạnh dạn sàng lọc.
Cho rằng đó là một cái hướng đúng để có thể là tạo ra một sức bật trong dài nhiều năm nữa.
Để thực hiện nghị quyết 09, các chương trình kích cầu đầu tư.
Doanh nghiệp với các ngân hàng được thành phố đầu tư bằng nguồn vốn ngân sách hàng ngàn tỷ đồng.
Đã tạo nên sức mạnh cho cộng đồng doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế, xã hội của thành phố.
Phải nói là thành phố hết sức là quan tâm đối với cái việc đầu tư hạ tầng.
Rồi đặc biệt là tạo ra cái môi trường thuận lợi cho nhà đầu tư với những cái cam kết rất là mạnh mẽ.
Coi cái sự thành công của các cái nhà đầu tư chính là cái sự thành công của chính thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh suốt cái thời gian qua, chúng ta thấy là luôn luôn là cái địa phương đi đầu trong cái thu hút đầu tư.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ban hành nhiều chương trình, kế hoạch với mục tiêu đến năm 2025.
Nâng tổng số doanh nghiệp lên 500.000, tập trung vào các ngành, lĩnh vực có thế mạnh đầu tư.
Lãnh đạo thành phố xác định tinh thần khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo là yếu tố tạo thành công cho doanh nghiệp.
Thành phố đã bố trí gói đầu tư khoảng 2.000 tỷ đồng cho kích cầu đầu tư.
Hỗ trợ doanh nghiệp và gói 1.000 tỷ đồng hỗ trợ khởi nghiệp và hỗ trợ các hộ kinh doanh cá thể chuyển thành doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh đóng vai trò một cái hạt nhân tăng trưởng cho cả cái vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Chính đây là cái động lực để thu hút và phát triển kinh tế toàn vùng.
Và thực hiện cái vai trò là một cái trung tâm giao lưu quốc tế.
Và hướng tới hình xây dựng một thành phố văn minh hiện đại.
Ngang tầm với các thành phố lớn trong khu vực.
Tiếp tục khẳng định vai trò của mình.
Và tôi nghĩ rằng là với cái định hướng và đà phát triển theo tinh thần nghị quyết 20 Bộ Chính trị.
Và nghị quyết 16 của Bộ Chính trị về thành phố.
Thì trong những năm tới này, có thể nói rằng với tất cả những gì có được.
Nếu như thành phố tiếp tục thực hiện những chương trình hành động.
Đặc biệt là những chương trình đột phá, 7 chương trình đang đề ra.
Thì tôi tin rằng thành phố sẽ có một hướng phát.

Hiện nay, các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc các cấp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện các mục tiêu mà Nghị quyết 09 đề ra.
phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 với 7 chương trình đột phá.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ thực hiện các chương trình, đề án, tạo bước đột phá.
Trong nâng cao chất lượng, năng lực cạnh tranh của các thành phần kinh tế.
Đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế, đặc biệt là quá trình thực hiện các cam kết.
Trong cộng đồng ASEAN, Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, Hiệp định Thương mại Tự do FTA.
Và Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương.
Quan điểm của thành phố là tạo môi trường đầu tư thuận lợi nhất, giúp doanh nghiệp.
Nhà đầu tư làm ăn hiệu quả chính là giúp thành phố tiếp tục phát triển.
và hội nhập với thế giới.